Thực hiện đúng theo tinh thần chỉ đạo của Ban Bí thư, năm nay thành phố Cần Thơ chủ trương không bắn pháo hoa đêm giao thừa.
Nhưng ngược lại đã tổ chức nhiều địa điểm vui xuân đón Tết cho người thành phố Cần Thơ.
Không khí tấp nập rộn ràng đêm giao thừa được phóng viên truyền hình nhân dân ghi lại.
Tuy giao thừa năm nay không bắn pháo hoa, nhưng thành phố Cần Thơ vẫn rất rộn ràng không khí đón xuân Đinh Dậu 2013.
Tại các tuyến đường 30 tháng 4, đại lộ Hòa Bình, khu vực có trang trí đèn đường, đường hoa, rồi bến Ninh Kiều.
Đã thu hút đông đảo người dân đến tham quan và ghi lại cho mình khoảnh khắc đêm giao thừa.
Bên cạnh đó, nhằm tạo thêm nhiều hoạt động vui chơi giải trí cho người dân.
Thành phố Cần Thơ tổ chức chương trình nghệ thuật đón giao thừa Tây Đô rạng ngời sắc xuân.
Tại công viên Lưu Hữu Phước với sự tham gia của các nghệ sĩ, ca sĩ đến từ các đoàn nghệ thuật.
Ở thành phố Cần Thơ, thành phố Hồ Chí Minh.
Ngoài ra tại các chùa trên địa bàn thành phố Cần Thơ cũng nô nức người ra vào để xin quẻ, khấn nguyện cầu bình an.